Nhằm giữ gìn và phát huy các giá trị văn hóa tốt đẹp của dân tộc.
Tỉnh Bình Định vừa bàn giao 14 bộ cồng chiêng cho 13 trường phổ thông dân tộc nội trú và bán trú trên địa bàn tỉnh.
Bình Định có hơn 41 người đồng bào dân tộc thiểu số.
Trong đó chiếm số lượng lớn nhất là dân tộc Ba Na, Hơ rê và Trăm.
Việc bàn giao 14 bộ cồng chiêng cho 13 trường phổ thông dân tộc nội trú và bán trú trên địa bàn tỉnh có ý nghĩa rất lớn.
Góp phần giúp các em học sinh dân tộc có cơ hội tìm hiểu, bảo tồn.
Gìn giữ và phát huy những giá trị văn hóa truyền thống tốt đẹp của dân tộc mình.
Em là dân tộc Ba Na, hôm nay em được nhận bộ cồng chiêng thì em cảm thấy rất là vui. Và.
Sau khi nhận được bộ cồng chiêng này thì chúng em sẽ sau giờ ra chơi.
Cũng sẽ tập và múa để giữ gìn bản sắc dân tộc mình.
Chương trình hỗ trợ cồng chiêng cho các trường phổ thông dân tộc nội trú, bán trú của tỉnh.
được thực hiện từ các trường phổ thông dân tộc nội chú bán chú của tỉnh

Trước đó, Ban dân tộc tỉnh cũng đã cùng các nghệ nhân của các địa phương khảo sát.
Thống nhất ba bộ cồng chiêng mẫu của ba dân tộc Ba Na, Hờ Rê và Trăm.
Theo đánh giá của hội đồng nghiệm thu, 14 bộ cồng chiêng đều đạt chất lượng kỹ thuật và mỹ thuật.
Sau khi mà đã cấp cho trường thì cũng mong muốn trường truyền đạt và truyền dạy tốt cho học sinh.
Để học sinh của các trường.
Biết được đánh và biết được giữ gìn bảo quản và cũng là tự hào về nhạc cụ cồng chiêng của bản sắc dân tộc mình. Trong 14 bộ cồng chiêng có 7 bộ cồng chiêng Ba Na, 4 bộ cồng chiêng dân tộc Hơ Rê, 3 bộ cồng chiêng dân tộc Chăm.
Tháng 9 năm 2019, Bình Định đã tổ chức Liên hoan văn hóa cổng chiêng các dân tộc thiểu số.
Liên hoan đã thu hút nhiều đội cồng chiêng của các trường phổ thông dân tộc nội trú và.